Ngày 5 tháng 12, tỉnh Quảng Nam vừa ban hành quyết định tạm ứng hơn 166 tỷ đồng.
Để kịp thời hỗ trợ cho người dân có lợn buộc phải tiêu hủy do mắc bệnh dịch tả lợn châu Phi.
Theo đó, tỉnh Quảng Nam tiến hành hỗ trợ trực tiếp cho các tổ chức cá nhân ở 16 huyện thị xã.
Thành phố có lợn bị tiêu hủy bắt buộc do mắc bệnh dịch tả lợn châu Phi.
Trong đó địa phương được tạm ứng nhiều nhất là huyện Thăng Bình với gần 70 tỷ đồng.
Sở Tài chính, Sở Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn tỉnh theo dõi, hướng dẫn, giám sát các địa phương.
Thực hiện việc hỗ trợ trực tiếp cho các tổ chức cá nhân có lợn bị tiêu hủy.
Đồng thời giao Sở Tài chính Kho bạc Nhà nước tỉnh Quảng Nam lập thủ tục cấp tạm ứng kinh phí.
Và hướng dẫn các địa phương thanh quyết toán theo quy định.
Từ khi bùng phát dịch, tỉnh Quảng Nam buộc phải tiêu hủy hơn 148.000 con lợn bị nhiễm bệnh.